Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, từ đêm nay trở đi, miền Bắc sẽ chuyển nhiều mây hơn, không còn quá trình phát xạ nhiệt nữa.
Nên nền nhiệt ở Bắc Bộ trong đêm nay và sáng ngày mai sẽ tăng nhanh hơn.
Thấp nhất vẫn là các tỉnh vùng núi phía Bắc với mức nhiệt là 11 cho đến 14 độ.
Còn mức nhiệt ở các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng sẽ tăng lên ngưỡng là 14 cho đến 17 độ.
Cùng với mây nhiều nhiệt tăng thì hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ cũng sẽ gia tăng hơn.
Trong thời điểm sáng sớm ngày mai khiến cho tầm nhìn xa nhiều nơi giảm thấp.
Gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân, nhất là ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Sang ngày mai, miền Bắc vẫn có nắng từ sáng, sương mù vì thế sẽ tan nhanh.
Đồng thời nhiệt độ cũng sẽ tăng dần.
Dự báo đến chiều mai, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội cũng như các khu vực khác ở đồng bằng.
Cũng như khu vực Trung Du Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Chỉ có khu vực vùng núi nhiệt độ thấp hơn, phổ biến trong khoảng là 22 hai mươi ba độ.
Không khí lạnh suy yếu.
Nhưng trong đêm nay và ngày mai Trung Bộ vẫn chịu tác động của gió đông.
Ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế vùng từ Quảng Trị đến Phú Yên vẫn có mưa và mưa rào.
Các khu vực khác ít mưa hơn.
Về nhiệt độ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sang ngày mai, nhiệt độ phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Riêng phía Bắc có nơi cao hơn.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Quảng Ngãi.
Ngày mai nhiệt độ sẽ ở mức 23 hai mươi năm độ.
Cuối cùng là vùng từ Bình Định đến Bình Thuận.
Có mức nhiệt là 26 ba mươi một độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn có thời tiết tương đối ổn định.
Ít mưa, ngày trời nắng.
Khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Sẽ giao động từ 27 cho đến 30 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ là từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi cao hơn.
Trên biển, trong đêm nay và sáng sớm mai.
Ở vĩnh Bắc Bộ sẽ có sương mù và sương mù nhẹ.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp dưới 1 km trong sương mù.
Khu vực phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Và vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp sáu.
Giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,5 mét, biển động.
Ngoài ra ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Vùng biển huyện đảo Trương Sa.
Còn có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa thấp dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết.
Và ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.